Tại Hà Nội, Hội Tự động hóa Việt Nam đã tổ chức họp báo triển lãm quốc tế lần thứ 5.
Về điều khiển và tự động hóa VCCA năm 2019 được tổ chức 2 năm một lần.
Đây là sự kiện quan trọng của lĩnh vực tự động hóa.
Một lĩnh vực công nghệ cao có vai trò quyết định trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ.
Triển lãm quốc tế lần thứ 5 về điều khiển và tự động hóa lần này diễn ra với bao hoạt động chính.
Gồm hội nghị khoa học với hơn 100 báo cáo nghiên cứu mới nhất.
Về lĩnh vực tự động hóa, trí tuệ nhân tạo với sự tham gia của các nhà khoa học trong và ngoài nước.
Triển lãm quốc tế tập trung vào các sản phẩm công nghệ mới, công nghệ cao.
Đặc biệt, hoạt động diễn đàn doanh nghiệp sẽ tập trung thảo luận về các vấn đề được xã hội quan tâm.
Như chuyển đổi kỹ thuật số trong công nghiệp, tiết kiệm năng lượng và năng lượng tái tạo, thành phố thông minh.
Hội nghị khoa học và triển lãm quốc tế lần thứ 5 về điều khiển và tự động hóa năm 2019.
Diễn ra từ ngày bốn đến ngày 7 tháng 9 tại Cung văn hóa Hữu nghị Việt Sô.